Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm hai nghìn.
Tối qua 17 tháng 5, lễ hội làng sen đã được tổ chức long trọng tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Lễ hội Làng Sen 2019 diễn ra các hoạt động: lễ dâng hoa trước tượng đài Bắc Hồ ở quảng trường Hồ Chí Minh.
Lễ diễu hành từ thành phố Vinh về quê Bác, lễ dâng hoa dâng hương báo công với Bác.
Lễ rước ảnh Bác từ nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh ở khu di tích Kim Liên ra sân vận động Làng Sen.
Lễ hội làng sen là hoạt động nhằm thể hiện lòng biết ơn của nhân dân cả nước đối với Bác Hồ kính yêu.
Vị anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Qua đó tuyên truyền, giáo dục tư tưởng cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân cả nước.
Tiếp tục thực hiện học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Lễ hội làng sen kéo dài từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5.